Bên cạnh đại dịch thì ô nhiễm không khí cũng là vấn đề ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của chúng ta.
Ở thủ đô Hà Nội, chỉ số chất lượng không khí AQI đo được trong ngày hôm nay dự báo ở ngưỡng là 110.
Tức là mức kém, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của nhóm nhạy cảm như là những người có bệnh về hô hấp, tim mạch.
Với nhóm này thì quý vị nên hạn chế thời gian ra ngoài trong ngày hôm nay.
Tình trạng chất lượng không khí cũng ở mức kém xuất hiện ở thành phố Hồ Chí Minh trong ngày thứ Sáu này.
Trong khi 7 ngày tới chỉ ở ngưỡng là trung bình.
Đó là một số thông tin về thời tiết đáng chú ý.
Chúng tôi sẽ còn trở lại trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng với tôi cập nhật những tin tức trong nước và quốc tế.